Trong chiều nay 26 tháng 12, Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Điều tra làm rõ nguyên nhân một người tử vong nghi do bị điện giật khi sơn sửa nhà.
Trước đó khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, người đàn ông sinh năm 1977 làm nghề thợ sơn.
Đang trèo lên mái một căn nhà trong hẻm 35 8 đường số 9, phường 16 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Để tiến hành sơn sửa chữa căn nhà thì có biểu hiện bị điện giật.
Phát hiện sự việc, người dân đã ngắt điện rồi tìm cách hỗ trợ nhưng nạn nhân đã tử vong.
Nên trình báo chính quyền địa phương.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cùng công an quận Gò Vấp đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Cũng như lấy lời khai của các nhân chứng để làm rõ vụ việc.